Tại thành phố Đà Nẵng, từ năm học 2016-2017 có một ngôi trường mới ra đời, đó là trường Trung học cơ sở Hoàng Sa, quận Sơn Trà.
Vinh dự mang tên một quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc, thầy trò nhà trường đang nỗ lực góp phần gìn giữ chủ quyền biển đảo quê hương bằng chính việc hoàn thành tốt nhiệm vụ dạy và học của mình.
Nằm trên địa bàn phường ven biển Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, trường trung học cơ sở Hoàng Sa mới được thành lập và đi vào hoạt động từ năm học hai nghìn.
Này. Được đặt tên theo quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc mà cũng chính là huyện đảo trực thuộc thành phố Đà Nẵng, nên đội ngũ cán bộ, giáo viên cũng như hơn 500 học sinh của nhà trường luôn ý thức về ý nghĩa và tầm quan trọng của mái trường mình đang gắn bó.
Tôi rất tự hào mang tên cái trường Hoàng Sa và các giáo viên cũng như là học sinh cũng ra sức thi đua, gặt hái nhiều thành công tốt, cố gắng là học tập và cũng như giảng dạy tốt để xứng đáng mang tên ngôi trường Hoàng Sa.
Trong các buổi sinh hoạt dưới cờ, những tiết học hay hoạt động ngoại khóa, những vấn đề liên quan đến biển đảo quê hương luôn được các thầy cô giáo lồng ghép với nội dung bài học.
Qua đó, góp phần trang bị kiến thức và giáo dục trách nhiệm, tình yêu quê hương đất nước cho học trò.
Em là một học sinh ở trường trung học cơ sở Hoàng Sa và sau này em lớn lên em muốn làm bộ đội để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ Hoàng Sa.
Điều đặc biệt ở ngôi trường mang tên quần đảo Hoàng Sa này là có tới một nửa trong số 35 cán bộ giáo viên của nhà.
Trường là vợ các cán bộ, chiến sĩ thuộc lực lượng biên phòng, hải quân, cảnh sát biển đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Và phần đông học sinh là con em của ngư dân, bộ đội.
Chính vì vậy, vấn đề liên quan đến biển đảo quê hương luôn là chủ đề được thầy trò nhà trường đặc biệt quan tâm.
Vì là chồng em ấy là công tác ở bên bộ đội hải quân, hiện giờ thì anh lại đang ở ngoài đảo Trường Sa ấy.
Nên là thành vợ về dạy trường Hoàng Sa nữa là thành ra là cảm thấy nó cũng rất là xúc động.
Vợ thì ở trường thì thi đua là dạy tốt và lại là tham gia tốt các phong trào để giúp cho trường có thể là ngày càng lớn mạnh.
Còn chồng thì ở ngoài đảo thì lại là cố gắng hoạt động mà nói chung là làm tốt, hoàn thành tốt mọi công việc mà bên quân đội giao cho.
Bằng việc phấn đấu thi đua dạy và học tốt, thầy trò trường Trung học cơ sở Hoàng Sa phấn đấu là hậu phương vững chắc nơi quê nhà.
Để người thân chắc tay lưới, tay súng nơi biển xa.
góp phần vào công cuộc bảo vệ chủ quyền đất nước.